Với mong muốn nâng cao kỹ năng chăm sóc trẻ cho cha mẹ, cải thiện cuộc sống và hòa nhập xã hội cho trẻ bại não.
Tháng 9 năm 2020, Chi hội Trẻ bại não tỉnh Ninh Bình đã được thành lập.
Và cho đến nay, chi hội đang hỗ trợ cho hơn 80 trẻ bị bại não ở cả 8 huyện, thành phố trong tỉnh.
Trần Anh Dũng là tên mà vợ chồng chị Nguyễn Thị Nhung ở xã Gia Thắng, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Đặt cho con với hy vọng con sẽ đủ mạnh mẽ để vượt lên bệnh tật.
Con trai chị được bác sĩ chẩn đoán bị bại não từ khi mới 1 tháng tuổi.
Ngoài ra, cháu còn bị một số bệnh lý khác nên quấy khóc suốt ngày đêm.
Vợ chồng chị đã đưa con đến tri hội trẻ bại não tỉnh Ninh Bình để tập luyện phục hồi chức năng.
Từ khi con tôi tham gia vào trong lớp học Nhà Xanh Lá là.
Bạn ý đã có tiến bộ là bạn ý đã bớt khóc đi nhiều.
Bạn ấy ngoan hơn, bạn ấy biết chơi và biết.
Nói chuyện với mọi người, rồi bạn ấy đỡ đau đớn và bạn ấy còn đỡ xoắn vặn hơn.
Ngay từ khi mới thành lập, Chi hội trẻ bại não tỉnh Ninh Bình đã thu hút hơn 60 gia đình có trẻ bại não tham gia.
Đến nay, số hội viên đã tăng lên là 80 thành viên.
Để tri hội có nơi hoạt động và các bé có nơi để tập phục hồi chức năng.
Hội viên tri hội đã dành những căn phòng trong ngôi nhà của mình để là nơi trực tiếp điều trị cho các bé.
Hỗ trợ toàn bộ chi phí ăn ở và các chi phí khác khi các phụ huynh có nhu cầu ở lại.
Chúng tôi là muốn nhân rộng cái ngôi nhà xanh lá ra thành nhiều điểm và nhiều huyện.
Để tạo cho các con có một cái ngôi nhà thứ hai.
Là cái ngôi nhà mà để có thể mà các cha mẹ có thể là chia sẻ với nhau.
Giải bày tâm tư, tình cảm cũng như là những động viên nhau.
Khích lệ nhau để giúp cho các cha mẹ có thể nâng cao nhận thức của mình.
Về phương pháp chữa bệnh cũng như là tự tập luyện tại nhà cho con.
Chúng tôi sẽ sử dụng phương pháp là bấm huyệt và để làm mềm cơ.
Và phục hồi chức năng thì sẽ vận động các.
Cơ để cho các cháu là cải thiện được hệ vận động tốt hơn.
Những hoạt động mà tri hội đã triển khai tại địa phương thời gian qua.
Không chỉ góp phần rất lớn trong việc nâng cao nhận thức.
Năng lực của các cha mẹ của trẻ bị bại não.
Mà còn hỗ trợ điều trị cho nhiều trẻ bị bại não.
Giúp nhiều gia đình khó khăn có cơ hội cho con được tập luyện và điều trị.